Nhiều năm qua, cứ sau Tết Nguyên đán tại các vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi lại bắt gặp hình ảnh trường và lớp học đìu hiu vắng học sinh.
Nhiều điểm trường có số học sinh nghỉ học chiếm đến hơn một nửa.
Tuy nhiên năm nay, ngành giáo dục và đào tạo Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp nỗ lực đưa học sinh đến trường.
Ghi nhận tại các trường miền núi của tỉnh Quảng Ngãi, tỷ lệ học sinh ra trường lớp khá cao và tình trạng học giã gạo cũng không còn phổ biến như trước.
Tại trường tiểu học Trà Phong, huyện Tây Trà, đến thời điểm này đã có 450 học sinh các bậc học ra lớp, đạt 98.
Bảy học sinh vắng học những ngày đầu đều có lý do chính đáng.
Trường tiểu học Trà Phong hiện có 5 khối với 19 lớp với 457 học sinh.
Năm nay, nhờ có sự chủ động của nhà trường, địa phương nên tỷ lệ học sinh đến trường sau Tết đạt cao nhất từ trước đến nay.
Trường cũng đã tổ chức rất là nhiều những.
Cái hoạt động ngoài giờ nên là tạo cho học sinh những cái hứng thú đến trường hơn.
Và trong cái quá trình mà nhận thức của học sinh thì cũng đã có những cái sự chuyển biến rất là tốt, các em ý thức hơn trong học tập.
Tại trường trung học cơ sở Ba Khâm, huyện Ba Tơ, trong ngày đầu đi học sau Tết, toàn trường có hơn 70% học sinh đến lớp.
Để đưa học sinh trở lại trường, các thầy cô đã vận động địa phương, gia đình đưa con em đến lớp.
Sau gần một tuần nhập học, hiện hơn 80.
Học sinh các lớp học ở đây đã trở lại nề nếp học tập, sinh hoạt nội trú tại trường.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có 425 trường các bậc học từ mầm non đến trung học phổ thông ở 6 huyện miền núi.
Gần một tuần học trở lại sau kỳ nghỉ Tết, hiện số học sinh ra lớp ở vùng cao đạt 97.
So với những năm trước, tỷ lệ học sinh đến trường sau Tết tăng cao, nhiều trường đạt tỷ lệ 98 đến 100% học sinh.
Tỷ lệ học sinh ra lớp cao là nhờ các trường triển.
Khai vận động gia đình học sinh từ trước Tết, tổ chức các hoạt động ngoại khóa thu hút học sinh.
Thực hiện tốt chính sách bán chú, hỗ trợ học tập cho con em đồng bào miền núi.
Năm nay thì học sinh nó đi học đầy đủ hơn, điều này là tạo một thuận lợi rất là lớn cho người giáo viên.
Bởi vì là giáo viên sẽ dạy các em nó thật là đầy đủ chương trình và các em sẽ nắm bắt được chương trình nó kịp tiến trình.
Từ đó các em sẽ có ham muốn hơn trong việc học tập của mình để theo kịp bạn bè.
Và những bạn này có thể giúp đỡ bạn kia học tập thật là tốt hơn.
Mặc dù vậy, lo ngại nhất của ngành giáo dục các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi hiện nay.
Là tục ăn Tết của đồng bào vẫn còn kéo dài, chuẩn bị thu hoạch đót và vào mùa sản xuất.
Các tập quán này sẽ ảnh hưởng đến việc học tập của các em.
Do vậy, ngành giáo dục tiếp tục duy trì các biện pháp giữ chân học sinh bám trường, bám lớp.
Những nỗ lực này tiếp tục được duy trì để không tái diễn tình trạng bỏ học của học sinh vùng cao.